Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 được đăng tải trên báo Nhân dân. Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp trong năm thứ tư của nhiệm kỳ.
Năm khởi đầu của quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội tập trung phần lớn thời gian cho công tác xây dựng pháp luật.
Với khoảng 12 ngày làm việc.
Bên cạnh đó, Quốc hội dành thời gian xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, giám sát và cả những vấn đề quan trọng khác.
Cũng liên quan đến nội dung này, trên báo Đại biểu Nhân dân số ra hôm nay có bài.
Quyết sách từ lòng dân.

theo ông võ quang lâm tháng sáu năm hai nghìn mười chín evn sẽ đề xuất một số phương án
Dung của cuộc trao đổi của phóng viên Báo Tuổi Trẻ với ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc EVN. Theo ông Võ Quang Lâm, tháng 6 năm 2019, EVN sẽ đề xuất một số phương án báo cáo Bộ Công Thương theo hướng giảm số bậc và các phương án ghi chỉ số.
Tính toán hóa đơn trong kỳ thay đổi giá nhằm đơn giản hóa và tạo điều kiện.
Cho người dân dễ kiểm tra, dễ theo dõi và dễ giám sát.
Việc nghiên cứu đề xuất biểu giá điện trong thời gian tới.
Cũng tiếp tục duy trì theo hướng này, đồng thời dựa trên số liệu thống kê.
Sử dụng điện trong thời gian qua.
Ngoài ra thì còn có kết quả và ý kiến của các cuộc hội thảo với các chuyên gia năm 2000.
Và từ đó thì EVN phân tích, đánh giá, đưa ra một số phương án cũng như là lựa chọn phương án tối ưu.
Trong đó thì ưu tiên phương án giảm số bậc thang.
Bất cập bãi đỗ xe ngầm là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Thời Nay.
Thành phố Hà Nội đang ngày càng quá tải về phương tiện giao thông và bãi đỗ xe.
Thế nhưng việc nhiều người dân phản đối chủ trương cắt xén một phần công viên Cầu Giấy làm bãi xe ngầm.
Cho thấy những bất cập về quy hoạch bãi đỗ xe.
Từ thực tế nhiều dự án thì bãi đỗ xe trên địa bàn Hà Nội quy hoạch xong rồi lại để đấy.
Thậm chí là biến thành nhà hàng kiosk cho thuê.
Có thể phần nào thông cảm với sự bức xúc và phản đối của người dân.
Bởi ai dám chắc khi mà có chủ trương xây dựng bãi đỗ xe ngầm tại công viên Cầu Giấy.
Nơi đây sẽ không xảy ra tình trạng biến tướng như những công trình trước đó.
Bắc Bộ và Trung Bộ đang phải chịu đợt nắng nóng khủng khiếp nhất từ đầu mùa hè năm 2019 tới nay.
Với nhiệt độ phổ biến là 39 bốn mươi độ C, nhiều nơi nhiệt độ còn lên tới 42 43 độ C.
Ở những tuyến đường không có cây xanh, nhiều nhà cao tầng thì nhiệt độ có thể lên tới gần 50 tới 51 độ C.
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay phản ánh vấn đề này qua bài viết Vật vã vì nắng nóng.
Tại nhiều bệnh viện khác ở Hà Nội và các tỉnh thành phố phía Bắc thì số người nhập viện.
Điều trị các bệnh do thời tiết nắng nóng cũng tăng đột biến.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Ước tính mỗi ngày có hơn 2.000 trẻ bị sốt cao, viêm mũi, tiêu chảy tới khám và nhập viện.
Bác sĩ khuyến cáo là người dân lưu ý uống đủ nước đề phòng sốc nhiệt.
Vì nắng nóng dẫn đến cơ thể bị mất nhiều nước.
Khi làm việc ngoài trời thì cũng cần phải có đủ trang thiết bị.
Quần áo bảo hộ chống nắng và hạn chế ra đường trong khoảng thời gian từ 12 h đến 16 h.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.